Quý vị thân mến, cách đây ít phút, lễ bế mạc SEA Games 31 đã được tổ chức trọng thể, đầm ấm, đậm đà bản sắc văn hóa dân tộc.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cùng đại diện lãnh đạo các cơ quan trung ương, các tỉnh thành phố dự buổi lễ.
Cùng tham dự có Phó Thủ tướng Vương quốc Campuchia, trưởng ban tổ chức SEA Games 32 Samdech Pichi Sena Tibanh.
Các vị bộ trưởng, đại sứ, trưởng đoàn thể thao các nước tham dự SEA Games 31. Nếu như tiêu chí của lễ khai mạc là cuốn hút, lay động, nhân văn và truyền cảm hứng, thì chương trình nghệ thuật đặc biệt của lễ bế mạc SEA Games 31 tạo nên dư